Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra trong bối cảnh.
Năm 2019 và năm 2020, hai nước sẽ tổ chức năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký kết hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị.
Việt Nam Liên bang Nga và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao song phương.
Chuyến thăm khẳng định Việt Nam coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống và đối tác chiến lược.
Toàn diện Việt Nam Liên bang Nga, thúc đẩy mạnh mẽ quan hệ hợp tác trên mọi lĩnh vực.
Nhất là về kinh tế, thương mại, đầu tư.
Từ năm 1992, Việt Nam và Liên bang Nga duy trì cơ chế Ủy ban Liên Chính phủ về hợp tác kinh tế.
Thương mại và Khoa học Kỹ thuật và được nâng cấp lên cấp phó thủ tướng từ năm 2011.
Ủy ban Liên Chính phủ họp thường niên tháng 10 năm 2018 đã diễn ra khóa họp lần thứ 21 tại Moscow.
Hội đồng Doanh nghiệp Việt Nga được thành lập.
Nhằm hỗ trợ xúc tiến thương mại, đầu tư cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước.
Năm 2018, thương mại giữa Nga với Việt Nam đạt hơn 6 tỷ đô la Mỹ, tăng 16,35% so với năm 2017.
Hợp tác đầu tư giữa hai nước tiếp tục được mở rộng, đặc biệt với các dự án đầu tư lớn của Việt Nam sang Nga.
Các mặt hàng xuất khẩu chính của Việt Nam sang Nga gồm nông, thủy hải sản các loại.
Các mặt hàng nhập khẩu chính gồm xăng dầu, sắt thép, phân bón, máy móc, thiết bị các loại.
Ví dụ hàng hóa Việt Nam có thể xâm nhập.
Vào thị trường Nga, đặc biệt là những hàng mà chúng ta có thế mạnh.
Những hàng về nông sản, về thủy sản, về hàng may mặc.
Đấy là lợi thế của chúng ta với cái giá thành rẻ và chất lượng khá tốt để đáp ứng thị trường Nga.
Thứ hai nữa là chúng ta cũng có những cái điều kiện khác.
Ví dụ như là chúng ta tăng cường ngoài thương mại ra thì còn phát triển du lịch giữa hai nước.
Và tất nhiên nữa thì chúng ta phải tính toán đến rủi ro.
Hiện nay thì do cái bao vây cấm vận cho nên khả năng thanh toán bằng đồng đô la cũng khó khăn.
cho nên chúng ta
Chúng ta cần phải có những giải pháp và thanh toán bằng đồng nội tệ.
Thì cái điều này chúng tôi đã tham mưu.
Sứ quán Việt Nam tại Liên bang đã tham mưu để đề nghị các cấp có chính quyền của hai nước.
Tháo gỡ khó khăn để doanh nghiệp của Việt Nam và Liên bang Nga.
Có thể thanh toán bằng đồng nội tệ có sự bảo lãnh của Ngân hàng Trung ương Việt Nam và của Trung ương Nga.
Đặc biệt, trong một vài năm trở lại đây, Việt Nam đã tăng cường đầu tư sang Nga.
Trong đó lớn nhất là lĩnh vực chăn nuôi bò sữa và nông nghiệp của tập đoàn TH.
Có được kết quả khả quan như vậy là do lãnh đạo cấp cao hai nước luôn tạo điều kiện tốt nhất.
Để nhà đầu tư hai bên mở rộng hợp tác, phát triển.
Liên quan đến đầu tư thì trong lĩnh vực này, trong một số năm gần đây đã có những thành tựu tương đối cụ thể.
Ví dụ Trung tâm Văn hóa Thương mại Hà Nội Moscow đã bắt đầu hoạt động cách đây 5 năm tại thủ đô của Nga.
Nơi đây, người dân Moscow có thể mua được các hàng hóa từ Việt Nam.
Thử nghiệm khả năng y học cổ truyền của Việt Nam.
Tìm hiểu nền văn hóa của Việt Nam trong quá trình tiến hành nhiều hoạt động tại đây.
Còn một ví dụ nữa đó là dự án có quy mô lớn được biết đến rộng rãi ở Việt Nam của nữ doanh nhân Thái Hương.
Xây dựng tại một số địa phương của Nga các doanh nghiệp về sản xuất chế biến sữa và sản phẩm từ sữa.
Trong kế hoạch sẽ còn một số công trình nữa, chúng phân bổ cả ở khu vực châu Âu của Nga, tỉnh Kaluga và ở vùng Viễn Đông.
Cùng với kinh tế thương mại, ở tất cả các lĩnh vực hợp tác khác cũng có nhiều kết quả hợp tác khả quan.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần này của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tiếp tục tăng cường.
Nâng cao hơn nữa kết quả hợp tác tích cực, nhiều mặt trong lĩnh vực kinh tế thương mại cũng như các lĩnh vực hợp tác truyền thống khác.